Vượt lên những khó khăn vất vả, dù phải treo đeo lội suối, các thầy cô giáo ở trường tiểu học và trung học cơ sở xã Ba Tầng, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị vẫn quyết tâm bám trường bám lớp.
Vì tình yêu nghề, vì sự nghiệp chồng người, những thầy cô giáo nơi vùng sâu vùng xa vẫn cẩn mẫn, tận tụy gắn bó với công việc gieo con chữ cho con em đồng bào dân tộc thiểu số nơi đây.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Trị.
Để đến được ngôi trường của mình, cô giáo Lê Thị Ái Liên, trường tiểu học và trung học cơ sở xã Ba Tầng, huyện Hướng Hóa, phải vượt qua quãng đường hơn 50 km gập ghềnh đá sỏi, chênh vênh sườn dốc.
Thế nhưng sự quyết tâm và lòng yêu nghề, yêu thương học sinh đã giúp cô giáo Liên vượt qua nhiều khó khăn, tiếp tục bám lớp, bám trường.
Định lên công tác ở vùng sâu vùng xa, nhưng với sự nỗ lực và quyết tâm thì tôi sẽ mang đến con chữ và sẽ dạy dỗ cho các em và mong muốn các em sẽ trở thành người có ích, sau này xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp hơn. Năm học 2018-2019, trường tiểu học và trung học cơ sở 3 tầng có 52 cán bộ, giáo viên và gần 1.000 học sinh đều là con em đồng bào.
để đến được ngôi trường của mình cô giáo liên vượt qua nhiều khó khăn tiếp tục bám lớp bám trường